Sáng 23 tháng 10, thành phố Hải Phòng đã tổ chức phát động trong các cơ quan đơn vị địa phương và cộng đồng doanh nghiệp thành phố.
Cùng chung tay giúp đỡ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả thiên tai, ổn định cuộc sống.
Sau khi phát động, 132 đơn vị địa phương và các doanh nghiệp đã ủng hộ 90 tỷ 825 triệu đồng cùng 200 tấn gạo trợ giúp các tỉnh miền Trung.
Ngay sau đó, thành phố Hải Phòng đã thống nhất hỗ trợ đồng bào miền Trung với tổng số tiền 120 tỷ đồng.
Gồm các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế, mỗi địa phương 20 tỷ đồng.
Tỉnh Tuyên Quang cũng vừa có thư kêu gọi ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra trong thời gian qua.
Đến nay, Quỹ cứu trợ tỉnh Tuyên Quang đã nhận được hơn 1,6 tỷ đồng từ sự đóng góp của cán bộ chiến sĩ.
Các cơ quan đơn vị, tổ chức doanh nghiệp, các nhà hảo tâm trên địa bàn tỉnh.
Bên cạnh đó, hàng nghìn chiếc bánh chưng và các loại nhu yếu phẩm như quần áo, mì tôm, sữa, nước uống.
Cũng được người dân trên địa bàn tỉnh quyên góp để vận chuyển vào các tỉnh miền Trung cứu trợ người dân vùng lũ.